Từ đầu năm 2018, khi cả nước đồng loạt bỏ kinh doanh xăng A92 nên sản lượng tiêu thụ xăng E5 của các doanh nghiệp có tăng lên so với năm 2017, nhưng tỷ trọng chiếm rất thấp.
Tham khảo những đơn vị đầu mối kinh doanh xăng dầu lớn có hệ thống phối trộn xăng E5 thì tỷ trọng bán xăng E5 chỉ khoảng 30% trong tổng số xăng tiêu thụ, còn lại là xăng A95 chiếm khoảng 70%. Trong khi trước đó, xăng 92 chiếm hơn 65.
Theo số liệu về sản lượng xăng A92 tiêu thụ bình quân từ năm 2017 trở về trước là 500.000 m khối trên một tháng.
Nếu tính sản lượng tiêu thụ thì xăng E5 chỉ bằng 50% lượng xăng A92, 50% lượng xăng A92 còn lại chuyển sang xăng A95 và mức chênh lệch giá giữa xăng E5 và xăng A95 là 1.600 đồng một lít, thì chỉ riêng trong tháng 1 và tháng 2 năm 2018, mức lãng phí xã hội do các phương tiện sử dụng xăng A95 không cần thiết lên tới 400 tỷ đồng một tháng.
Do đó, Sài Gòn Petro đề nghị Bộ Công Thương, Tài chính.
Nên có tổng hợp số liệu chính thức nếu sản lượng tiêu thụ xăng E5 thấp, đồng thời có các biện pháp khuyến khích người tiêu dùng sử dụng xăng E5 cũng như các thương nhân trong hệ thống kinh doanh xăng dầu, đặc biệt là các doanh nghiệp đầu mối đầu tư hệ thống phối trộn xăng E5 lớn.
đây là loại xăng được chính thức thay thế cho xăng a chín mươi hai từ đầu năm hai nghìn hai mươi
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ. Vậy điều gì đã xảy ra sau gần 3 tháng chính thức đưa vào thị trường tiêu thụ của loại xăng được kỳ vọng là bảo vệ môi trường như thế này?
Để nhìn nhận và phân tích về vấn đề trên, xin mời quý vị gặp gỡ bà Trịnh Thị Ngân, trưởng ban cố vấn Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Và chuyên gia kinh tế tiến sĩ Ngô Trí Long.
Xin cảm ơn các vị khách mời đã đến với chương trình Bàn tròn của chúng tôi hôm nay.
Thưa các vị khách mời, sau 3 tháng mà chúng ta áp dụng là bỏ xăng A92 ra khỏi thị trường để bán xăng E5.
Thì chúng tôi cũng thấy, quan sát thấy là có rất nhiều những ý kiến trái chiều quanh vấn đề này.
Và chiến lược vận động người dân chuyển sang dùng xăng sinh học đã được bàn khá kỹ.
Sau khi có quyết định dừng bán xăng A92 thì một số lượng lớn người tiêu dùng đã chuyển sang dùng A95 chứ không chọn xăng E5.
Thưa chuyên gia Ngô Trí Long, ông đánh giá gì về cái tồn tại này?
Ta thấy là cái chủ trương mà chuyển từ RON 92 sang xăng E.
Năm ấy là một chủ trương đúng.
Thì lý do thứ nhất là để bảo vệ môi trường.
Chúng ta cũng đã ký kết các hiệp định về bảo vệ môi trường với quốc tế.
Cái điều thứ hai là chúng ta nếu sử dụng xăng khoáng RON.
Thứ hai thì cái an ninh năng lượng nó có phần bị hạn chế.
Là vì đó là nguồn năng lượng tái tạo.
Cho nên cần phải có một nguồn năng lượng bổ sung thêm.
Đó là ethanol hòa vào với RON 92 thành E5.
Cho nên chủ trương này hoàn toàn là chính xác, là đúng.
Không những phù hợp với xu thế bảo vệ môi trường.
Tiết kiệm năng lượng, thực tế bảo vệ được cái an ninh năng lượng của quốc gia.
Sau quá trình thực thi thì chúng ta thấy có một số vấn đề nổi lên.
Mà cũng đúng như Sài Gòn Petro có phản ảnh ấy.
Mà cũng như không phải Sài Gòn Petro.
Mà 29 đầu mối kinh doanh xăng dầu thì đều phản ảnh.
Có nghĩa là cái lượng tiêu thụ so với RON 92 thì không bằng, nó giảm đi.
Vâng, và khi mà tiếp xúc với một nhân viên bán hàng xăng của Petrolimex.
Thì tôi thấy là anh ấy có nhìn nhận là.
Có không ít khách hàng tự dưng nổi quạo.
Khi mà nhân viên đề nghị dùng xăng E5.
Họ thà chấp nhận mua xăng A95 với giá đắt hơn.
Chứ không ủng hộ mua xăng sinh học.
Các cửa hàng cũng không mặn mà trong cái việc là.
Thuyết phục người tiêu dùng là mua xăng E5 và lại bán xăng E5 nữa.
Thưa bà Ngân, bà nói gì về điều này?
Và nếu mà bà đặt địa vị vào vị trí của một người.
Mà dắt xe ra một cái quầy xăng để mua.
Thì bà sẽ có những sự lựa chọn như thế nào?
Từ khi mà chuyển sang năm.
Ron E5 thì tôi cũng chưa mua lần nào.
Thế thì ở đây tôi đánh giá.
Là cái khâu tuyên truyền phổ biến của mình còn rất hạn chế.
Và cái minh chứng cho cái sự thay đổi.
Vẫn còn nhiều cái khía cạnh.
Làm cho người tiêu dùng còn hồ nghi.
Tôi nghĩ là ví dụ như trước đây.
Mà chúng ta rất là khó khăn trong vấn đề.
Người dân mà đi tham gia giao thông.
Về đội mũ bảo hiểm.
Thì cái mà tại sao mà sau đó.
Mà người dân lại dùng áp dụng 100%.
Người ta thấy ngay cái lợi ích.
Đấy là thiết thực cho bản thân người ta.
Thế còn đối với cái việc thay đổi này.
Thì nó.
Là giảm ô nhiễm môi trường.
Cái đấy thiết thực cho xã hội.
Và bản thân người dân cũng là được sử dụng.
Thế thì chúng tôi thấy rằng là.
Cái khâu tuyên truyền phổ biến.
Ở đây là còn rất hạn chế.
Và các cái nội dung đưa ra.
Các thông số kỹ thuật.
Để làm cho người dân là vẫn chưa cụ thể.
Chưa dễ hiểu.
Thế còn cái ý kiến mà bảo là.
Dừng lại mà không để chuyển sang E.
Hai thì tôi thấy là không nên.
Vì cái gì tích cực chúng ta phải theo đuổi.
Và nhà nước muốn tồn tại.
Thì phải có bằng chính sách.
Về vấn đề này tôi có bổ sung thêm thế này.
Tại sao dân chưa mặn mà?
Cái công tác tuyên truyền thì là một lý do.
Tôi nghĩ để khuyến khích người tiêu dùng.
Cũng như cái doanh nghiệp bán được.
Thì phải có hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là lợi ích.
Khi mà lợi ích kinh tế.
Mà ảnh hưởng tác động tốt đến họ.
Thì ta không cần tuyên truyền.
Người ta vẫn thực thi.
Thì thứ nhất là đối với người tiêu dùng.
Thì cái lợi ích là gì?
Lợi ích thứ nhất về mặt chất lượng.
Lợi ích thứ hai là về mặt giá.
Mà cảm thấy mà khi chất lượng.
Mà nó không an tâm.
Giá nó rẻ hơn.
Nhưng mà ảnh hưởng đến động cơ.
Thì cái chi phí trong tính toán hiệu quả.
Chi phí thì còn cao hơn.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là đối với doanh nghiệp bán.
Thì người ta cảm thấy lợi vấn đề gì?
Thì ở đây ta thấy nếu mà dùng xăng E5.
Sử dụng xăng E5.
Thì phải pha trộn giữa cái ethanol 100.
Thì một cái công đoạn cũng rất là phức tạp.
Cái thứ hai nó hụt bay hơi rất là lớn.
Và cái thứ ba là những chiết khấu.
Cũng như một số những cái lợi ích về mặt kinh tế.
Người ta không đảm bảo.
Cho nên theo tôi nghĩ.
Chất lượng và cái lợi kinh tế.
Chưa thực sự cái kiểu là khuyến rũ người ta.
khuyến thích người ta để người ta tiêm dùng
Ngoài cái việc thông tin tuyên truyền ra. Vâng.
Tôi thấy là thông tin tuyên truyền.
Thì có một số nơi như Đà Nẵng.
Họ đã làm công việc này rất tốt.
Họ đã thông tin và tuyên truyền rất là mạnh mẽ.
tuy nhiên cũng chính là đà nẵng
Thì lượng người lại quay lưng với xăng E5 cũng khá nhiều.
và đối với người tiêu dùng của việt nam
Thì họ nhìn đến cái lợi cũng khá là thông minh.
Thì họ sẽ lên mạng.
họ sẽ tìm hiểu tất cả những thông số liên quan đến xăng e năm
Và họ sẽ có cái quyết định của họ.
Hiện nay thì chưa có công bố hay là báo cáo nào.
khẳng định tính an toàn hay không an toàn
Cho động cơ của xăng sinh học E5 RON 92.
Có phải đây là nguyên nhân khiến cho người sử dụng?
Không an tâm và không muốn sử dụng xăng E5 không?
nhất là đối với những người đi ô tô thưa không
Ta thấy cái này hoàn toàn đúng.
Như tôi đã nói.
Cái khuyến khích cái người tiêu dùng.
Thì một là chất lượng.
Chất lượng thì chưa có một minh chứng nào.
Mà nhiều nhà kỹ thuật người ta khuyến cáo rằng.
Đối với những loại xe nào đó thì không nên.
Cái thứ hai là trong quá trình sử dụng.
Trăm nghe không bằng một thấy.
Mà trong quá trình sử dụng.
Thì nhiều người người ta tiêu dùng.
Tôi có liên hệ với mấy bạn xe ôm.
Có nghĩa đi Grab.
Thì các bạn có nói là.
Mặc dầu cái giá xăng RON 95 nó đắt hơn.
Nhưng chúng cháu vẫn cứ phải dùng nó.
Là vì tại sao?
Nó bốc nhanh hơn.
Nó tốn hơn mà máy động cơ an toàn hơn.
Thì đấy là vấn đề lợi ích của người ta.
Cho nên mặc dầu Đà Nẵng có quảng cáo.
Có tuyên truyền rất là tốt.
Nhưng mới tuyên truyền về mặt ảnh hưởng tới môi trường.
Mà chưa có minh chứng nào đó.
Về mặt chất lượng cũng như hiệu quả kinh tế.
Mà thực tế trong quá trình sử dụng.
Cái hiệu quả kinh tế.
Người ta biết rằng mua một cái sản phẩm.
Thì người ta phải tính toán.
Ngoài cái giá ra.
Thì chi phí sử dụng nó có tốn là bao nhiêu.
Thì đấy là những lý do.
Mà theo tôi nghĩ là.
Các cơ quan chức năng.
Cần phải xem xét và suy tính.
Cho nên vấn đề chính là.
Ở xăng E5 đúng không ạ?
và môi trường là cái không nhìn thấy được
Cho nên là nếu mà có ảnh hưởng.
Thì mọi người vẫn cứ phải quyết định.
Là lựa chọn cho cái xe máy của mình.
Cái xe hơi của mình đúng không ạ?
Thì theo tôi thì tôi thấy là.
Các doanh nghiệp thì người ta được.
Tự do kinh doanh.
Những cái gì mà không cấm.
Thế nên là một cái điều mà.
Để nói là họ hạn chế.
Trong vấn đề sử dụng A92.
Để mà bán A95.
Thì đúng là cái gì mà họ thấy có lợi hơn.
Thì họ sẽ làm.
Mới đấy là mới có.
Là một cơ quan quan trắc.
Một đơn vị nào đó.
Là ví dụ như quay search.
Là kiểm tra.
Để công bố là cái này là đủ.
Theo tiêu chuẩn chất lượng Việt Nam.
Thế nhưng mà cái mà để minh chứng.
Thì tôi cho rằng là.
Chúng ta làm chưa sâu rộng.
Còn nếu mà đơn vị sản xuất răng.
Mà đảm bảo đấy là chất lượng tốt.
Thì cũng phải minh chứng.
Để cho người sử dụng.
Nhìn nhận được.
Thế thì tôi thấy rằng là.
Cái việc mà chúng ta.
Ủng hộ cái chính sách của chính phủ.
Và cũng là.
Làm sao mà giảm được cái môi trường.
Thì cái việc thể chế.
Cũng là một cái rất là quan trọng.
Về bản chất xăng sinh học.
Là xăng phối trộn giữa xăng A92.
Với tỷ lệ 95% và 5%.
Việc phối trộn này.
Đòi hỏi nguồn nguyên liệu ethanol dồi dào.
Riêng đối với các doanh nghiệp.
Kinh doanh xăng sinh học.
Cũng cần đầu tư hệ thống cơ sở vật chất.
Để có thể phối trộn.
Bảo đảm các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Mặc dù sự chuẩn bị cho E5 RON 92.
Ra thị trường rất lâu.
Nhưng số nhà máy sản xuất ethanol.
Hiện nay ở Việt Nam.
Chủ yếu là công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Lâm.
Các nhà máy ethanol được đầu tư lớn.
Của nhà nước như ethanol Bình Phước.
Ethanol Dung Quất, ethanol Phú Thọ.
trong tình trạng đắp chiếu.
Đầu tư lớn, hiệu quả không cao.
Nên hiện nhiều doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Không mặn mà với xăng E5 RON 92.
Phải có nguồn, đúng không?
Có nguồn thì các nhà máy.
Sản xuất ethanol của chúng ta.
Chúng ta không.
Không theo đuổi.
Tức là không giải quyết dứt điểm.
Một cái dự án nào cho nó vào.
Đúng thời điểm mà chúng ta có xăng, có ethanol.
Ví dụ một cái số nhà máy bây giờ.
Còn đang không thể đắp chiếu làm đấy.
Vì ấy là Phú Thọ.
Ethanol Bình Phước, ethanol Dung Quất.
Đúng không? Thì bây giờ nếu gọi sản xuất.
Chỉ có công ty cổ phần Tùng Lâm.
Người ta sản xuất ethanol.
Thế thì nếu mà.
Chuẩn bị tốt như thế thì doanh nghiệp.
Có nguồn ethanol.
Còn đối với nhiều người dân, họ không biết.
Căn cứ niềm tin vào đâu để dùng loại xăng?
Mới ngoài khẳng định từ cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Đấy, điều băn khoăn duy nhất của tôi.
Chỉ có dùng E5 là liệu.
Nó có đảm bảo cho xe của mình.
Coi như máy móc nó có tốt hay không.
Hay là trong thời gian sử dụng.
Nó lại sinh ra cái trục trặc gì đấy.
Không chỉ Sài Gòn Petro.
Mà ngay đại diện Petrolimex.
Cho hay tỷ lệ tiêu thụ xăng E năm.
Trong tổng bán xăng của hệ thống này.
Đạt khoảng 50%, sụt giảm.
So với A92 từ 5 đến.
Và thừa nhận đang có xu hướng.
Chuyển dịch sang dùng A95 nhiều hơn.
Theo thông tin mà Sài Gòn Petro đưa ra.
Thì tính hiệu quả của xăng E5.
Ron 92 là chưa cao.
Và chính vì cái sự hiệu quả chưa cao.
Dễ bốc hơi lại được người sử dụng.
Ít lựa chọn cho nên là khiến cho tính.
Nó có một sự lãng phí rất lớn trong xã hội.
Thưa tiến sĩ Ngô Chí Long, ông đánh giá gì về điều này ạ?
Tế hiện nay ta thấy mặc dầu có những khuyến cáo.
Của cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng về mặt kỹ thuật ấy.
Thì nói chung là xăng E5.
Thì không nên dùng đối với loại xe cũ.
Mà chúng ta biết là hiện nay là chúng ta 70% là nông thôn.
Và cái thu nhập chúng ta còn thấp.
Cho nên là phần lớn mà dùng những cái loại xe mới.
Đời mới, những động cơ tốt ấy.
Thì rất là ít mà phần lớn là xe cũ.
Cho nên khuyến cáo đấy cũng gây cho người tiêu dùng.
Người ta cũng cảm thấy là hơi băn khoăn.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Nó có một đặc điểm là dân kỹ thuật cũng như người đã sử dụng.
Người ta thấy là nó bốc hơi rất là nhanh.
Tha hồ rất là mạnh.
Cái điều thứ ba nữa là vấn đề là.
Hại đến động cơ có nghĩa là không bốc.
Chúng ta thấy là Việt Nam giao thông rất là.
Nguy hiểm, mất an toàn, phải nói thẳng thế.
Mà mỗi khi cần vượt ý mà xe không bốc.
Thì quá là nguy hiểm.
Hoặc nhiều khi mà cái xe nó hỏng hóc ấy.
Thì chắc chi phí vào nhiều hơn.
Cho nên chính vì vậy thì tôi nghĩ.
Không có cái cơ chế gì khuyến khích tốt bằng cơ chế kinh tế.
Cái điều quan trọng công tác tuyên truyền.
Là một vấn đề, nhưng bằng thực tế.
Bằng thực nghiệm người ta đã trải qua.
Thì cái điều đó là điều tốt nhất.
Để khuyến cáo với người tiêu dùng cũng như.
Cái doanh nghiệp bán người ta thực thi một cách có hiệu quả nhất.
Nếu giá cơ sở của xăng A95 được công bố.
Khoảng cách của các loại xăng này mà thu hẹp.
Thì liệu người tiêu dùng có mặn mà với xăng E5 nữa hay không?
Thưa tiến sĩ.
Ta thấy là giữa RON 9.
Và RON 95 thì nó khác nhau.
Ở về octan.
Về mức độ lưu huỳnh cũng như.
Cái chất lượng của nó.
Thế thì hai cái này cũng không chênh nhau nhiều lắm, đúng không?
Tôi thấy là hiện nay dù có tranh nhau.
Cao hơn nữa, nhưng mà với điều kiện là.
Chất lượng E5 chưa thực sự an tâm.
Thì chắc chắn người tiêu dùng người ta vẫn hướng.
Về A95. Cho nên thực tế.
Chúng ta biết là có những doanh nghiệp.
Thì trước kia là bán.
Ron 92 chiếm vào.
Khoảng gần 70% mà một doanh nghiệp.
Chiếm thị phần lớn nhất mà có tính chất.
Là quyết định trên cái thị trường xăng dầu Việt Nam.
Thì nó cũng chỉ cái mức độ.
Ron E5 thì trên 50.
Nhưng đặc biệt đối với Sài Gòn Petro.
Thì từ 70% xuống 30%.
Có nghĩa là người tiêu dùng người ta hướng gì?
Sang RON 95 chứ không hướng sang E5.
Cho nên ở đây theo tôi nghĩ.
Từ cái thị phần đó.
Thì chúng ta có một sự cảnh báo đối với cơ quan chức năng.
Phải có cơ chế và biện pháp.
Chế tài làm sao về mặt tài chính.
Chính sách tài chính làm sao.
Để khuyến khích cái người tiêu dùng vừa đảm bảo.
Chất lượng vừa đảm bảo cái giá hợp lý.
Thế còn như Sài Gòn Petro mà bây giờ yêu cầu.
Là cái thuế bảo vệ môi trường.
Sẽ hạ từ 3.000 xuống 2.000.
Đối với E5. Đồng thời.
Tăng cái RON 95.
Từ 3.000 lên 4.000 kỳ kim.
Quan điểm đó cũng chưa thỏa đáng.
Còn phiến diện ở chỗ nào?
Là vì hiện nay xăng dầu là một vật tư chiến lược quan trọng.
Mà cái xu hướng người tiêu dùng.
Tiêu dùng rất là nhiều, cả doanh nghiệp lẫn tư nhân.
Mà bây giờ cái khả năng cạnh tranh của chúng ta.
Còn rất hạn chế. Thu nhập người Việt Nam.
Nói là trung bình nhưng trung bình thấp của thế giới.
hai nghìn bốn trăm linh một năm
Mà trong bối cảnh chúng ta lại.
Tất cả mọi cái chúng ta dồn vào cái.
Thuế và phí xăng dầu quá lớn thì nó sẽ.
Gánh nặng hạn chế năng lực cạnh tranh.
CPTPP đã ký.
Chuẩn bị thực thi.
Hội nhập càng sâu, thách thức lớn nhất là cạnh tranh.
Mà cạnh tranh chúng ta yếu như vậy không được.
Cho nên không nên vì cái chuyện người ta chuyển.
Sang RON 95 và nâng cái.
Thuế bảo vệ môi trường cái đó không đúng.
Là vì nâng thuế bảo vệ môi trường có nghĩa là.
Thực tế làm tăng đầu vào, tăng chi phí.
Gánh nặng cho doanh nghiệp và cho người tiêu dùng.
Và thưa bà có ý kiến gì?
Nếu mà giá cơ sở của xăng A95 được công bố ạ?
Tôi nghĩ là.
Đơn giá nó sẽ hạ.
Thì vì là trong.
Cái quản lý của nhà nước.
Thì nó phải minh bạch trong vấn đề giá cả.
Thì anh kinh doanh chỉ thêm.
Những cái chi phí dịch vụ thôi để làm sao.
Cho cái chi phí của doanh nghiệp càng ngày càng.
Giảm, nhất là người tiêu dùng.
Mức sống của người tiêu dùng còn hạn chế.
Mà cái phương tiện đi lại chủ yếu là xe máy.
Hiện nay là phương tiện.
Giao thông công cộng của chúng ta đã phát triển rất tốt.
Nhưng mà lại chưa phủ kín.
Được các cái vùng để cho.
Người dân đi lại cho thuận lợi.
Nên là người dân vẫn coi trọng cái vấn đề.
Đi xe máy là phương tiện.
Chủ yếu để người ta hoạt động sinh sống.
Và làm việc. Thế nên là.
Các chính sách làm sao mà vẫn phải khuyến khích người tiêu dùng.
Chứ còn hiện nay cái chính sách mà.
Chúng ta một chiều thì cái người tiêu dùng.
Cũng không thể nào mà.
Cùng với chúng ta đồng hành được.
Nên là chúng tôi vẫn kiến nghị là làm sao mà.
Tất cả các cái giá cả đầu vào.
Đều phải minh bạch.
Thưa bà, tiến sĩ Ngô Chí Long vừa mới đề cập đến một yếu tố.
Tức là CPTPP sẽ được.
Đưa vào thực thi và cũng trong một thời gian.
Rất ngắn nữa thôi. Vậy như thế thì.
Khi mà chúng ta hội nhập.
Vào một sân chơi toàn kinh tế toàn cầu một cách sòng phẳng.
Thì liệu chúng ta sẽ ở đâu?
Nếu mà chúng ta vẫn còn đang cân nhắc về những yếu tố như thế này?
Chúng tôi cho rằng là phải.
Nâng cao chất lượng đầu vào.
Của cái xăng E5.
Chứ còn chúng ta không thể nào mà.
Vì cái ý kiến này nọ.
Để mà chúng ta bỏ đi.
Mà phải làm sao nâng cao chất lượng của sản phẩm.
Cái yếu tố đó là chúng ta tồn tại.
Vì cái chung của xã hội.
Một ngày càng phát triển và biến đổi khí hậu.
Thì rất là phức tạp nên là chúng ta.
Không thể lùi bước trước cái vấn đề đó được.
Và chúng ta phải có cái biện pháp làm sao mà.
Đưa ra cái chất lượng đảm bảo để.
Và để cho những cái thành phẩm đấy.
Nó không ảnh hưởng đến.
Cái thiết bị máy móc của cái xe máy.
Để người tiêu dùng người ta đi và cả ô tô nữa.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Trong cái giai đoạn hiện nay không thể lùi bước.
Trước cái sự mà chính phủ đã đưa ra.
Và các bộ ngành cũng đã dày công nghiên cứu.
Mà chúng ta phải có một cái biện pháp quan trọng nhất.
Đó là chất lượng sản phẩm.
Thưa tiến sĩ Ngô Trí Long, có ý kiến cho rằng là.
Nếu mà xăng E5 mà không bán được thì quay lại A92.
Thì ông đánh giá gì về ý kiến này ạ?
Cái ý kiến này theo tôi nghĩ là.
Đi ngược xu thế thời đại.
Cái đấy là không nên, đúng không?
Mà cái lộ trình chúng ta thực hiện xăng E5.
Rất nhiều giai đoạn chúng ta đã hẹn.
Gần đây nhất là giữa năm
Chúng ta quyết định 7 tỉnh thành phố thí điểm.
Quyết tâm thực hiện nhưng cũng không thực hiện được.
Và với sự quyết tâm nỗ lực của chính phủ.
Của bộ, các cơ quan chức năng.
đặc biệt của các doanh nghiệp các doanh nghiệp được thực thi
Là phải nói quyết tâm người ta đầu tiên, đúng không?
Người ta đã triển khai được mà đến nay quay lại là không nên.
Thì tôi có một khuyến nghị với.
Các cơ quan hoạch định chính sách nhà nước.
Cơ quan chức năng chỉ một điều là thế này này.
Chính sách muốn đi vào cuộc sống.
Muốn thể hiện được cái.
Hiệu quả của nó.
Thì vấn đề đầu tiên là phải đảm bảo hài hòa lợi ích.
Đối tượng.
Nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Đừng bao giờ để cái khó.
Về cho doanh nghiệp và cho người dân.
Thì thực tế thì hiện tượng mà đấy.
Mới đòi hỏi các cơ quan chức năng, cơ quan chính sách.
Trong bối cảnh hiện nay thì theo tôi nghĩ là.
Cái Sài Gòn Petro người ta đề nghị.
Với cái không mặn mà.
Cái sự tiêu dùng của cái.
E5 có xu hướng giảm so với RON 92.
Thì đòi hỏi các cơ quan chính sách.
Thực sự phải có tư duy.
Làm sao đừng đẩy cái khó về cho dân.
Đừng đẩy cái khó về cho doanh nghiệp.
Đảm bảo hài hòa lợi ích nhà nước.
Doanh nghiệp và người dân.
Cùng chia sẻ, cùng chịu đựng rủi ro.
Và tất cả cái khó đấy đều phải chia sẻ.
Thế thì muốn như vậy thì xem xét.
Lại cái cơ chế chính sách của xe.
Thế hiện nay đối với xăng E5.
Thì tôi thấy có mấy vấn đề. Thứ nhất là.
Về cái thuế bảo vệ môi trường thì như thế nào?
Ta phải xem xét lại. Thế thì hiện nay.
Thuế bảo vệ môi trường đối với E5 thì cũng có cái.
Là mặc dầu không giảm nó là chỉ 5%.
Trong 100%, đúng không?
Còn 95% là E2. Nhưng.
Bộ Tài chính cũng đã một phần nào gỡ rồi mà.
Cách nào là thuế tiêu thụ đặc biệt giảm từ 10 đến 8.
Đấy là đúng. Nhưng cái điều.
Quan trọng nữa là nguyên liệu đầu vào.
Hiện nay cái ethanol.
Để sản xuất ra E5 với.
Xăng RON 92 thì chúng ta có cái.
Dự án là 7 nhà máy nhưng.
Bốn nhà máy thì chết yểu. Còn hiện nay còn.
Nhà máy thì thực chất hiện nay chỉ còn.
Tùng Lâm. Mà Tùng Lâm sản xuất.
Chúng ta thấy là năng suất, chất lượng và giá thành rất là.
Kém. Ban đầu thì định ra.
Là phương án tính là giá xăng dầu.
Thế giới trên 100 đô la.
Mà giá nguyên liệu đầu vào chỉ là sắn.
Vào khoảng độ 2 đến 3 nghìn.
Nhưng thực tế hiện nay là 5.000 và giá xăng.
Dầu tụt xuống. Cho nên chính vì vậy.
Mà lấy công nghệ lại lạc hậu nữa cho nên.
Chất lượng giá thành nó rất cao.
Thế thì bối cảnh hiện nay còn một mình Tùng Lâm.
Sản xuất và dự kiến hai nhà máy sắp tới.
Sẽ phục hồi nhưng mà chưa có. Thế thì.
Anh là độc quyền như vậy mà cái giá.
Ethanol chúng ta nhập vào.
Với Mỹ và với Brazil thì.
Rất là thấp. Hiện nay cái Tùng Lâm.
Cái giá thành của nó cao.
Gấp 1,3 đến 1,5 lần.
Mặc dầu Bộ Tài chính đã hạ cái thuế nhập khẩu.
Của nó từ 20% xuống còn 18%.
Nhưng mà các cơ quan người ta.
Còn khuyến cáo là làm sao cố gắng hạ 15%.
Cái thuế nhập khẩu. Nhưng đồng.
Thời bên cạnh đó thì theo quan điểm cá nhân tôi.
Thì Tùng Lâm phải làm sao có.
Sự cạnh tranh thực sự chứ không vì.
Cái vị thế độc quyền của anh mà anh giữ giá cao như vậy.
Khi giá đầu vào cao thì buộc các em.
Nam cao. Cho nên đấy là một trong những vấn đề.
Mà cơ quan chính sách cần phải nghiên cứu.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia trong lĩnh vực.
Xăng dầu, chúng ta đã chính thức.
Khai tử xăng A92 được hơn.
Ba tháng để đưa ra cho người tiêu dùng.
Loại xăng bảo vệ môi trường. Do đó.
Vấn đề mà chúng ta cần làm hiện nay.
Không phải là quay lại với xăng cũ.
Mà là tìm ra được giải pháp kích cầu hiệu quả.
Xăng sinh học. Với con số.
Thống kê về sản lượng tiêu thụ và mức độ.
Lãng phí do xăng sinh học của Sài Gòn Petro.
Công ty này cũng đã đề nghị nên.
Áp dụng thu thuế bảo vệ môi trường trên.
Giá trị tuyệt đối cho từng loại xăng.
Cụ thể, bên cạnh việc tăng thuế bảo vệ.
Môi trường xăng khoáng A95.
Từ 3.000 lên 4.000 đồng một lít.
Cũng cần xem xét giảm thuế bảo vệ môi trường.
Xăng E5 xuống thêm 500 đồng một lít.
Hoặc tính mức giảm thuế bảo vệ môi trường.
Xăng E5, không tính thuế bảo vệ môi trường.
Xăng E5 theo tỷ lệ ethanol.
Như hiện nay. Mục tiêu là tạo ra.
Chênh lệch giá bán lẻ giữa xăng E5 và A95.
Khoảng 2.000 đến 2.500 đồng một lít. Tôi cho rằng là cái chênh lệch về giá giữa xăng E5 và những cái loại xăng khác, xăng truyền thống khác.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến.
Cũng cho rằng các cơ quan quản lý.
Cần sớm tổng hợp lượng tiêu thụ xăng E5.
Nếu thấp cần có biện pháp khuyến khích.
Dân dùng và thương nhân bán xăng E5.
Rõ ràng là đề xuất dùng.
Trở lại xăng A92 chỉ là đề xuất của một cơ quan.
Điều mà chúng ta cần làm hiện nay.
Đó chính là các con số minh bạch về.
Lượng sản xuất kinh doanh E5 RON 92.
Như thế nào và bản báo cáo đánh giá.
Tác động đến động cơ và khuyến khích về.
Giá ra sao? Thưa bà, tại sao?
Tận bây giờ chúng ta vẫn chưa công khai rõ ràng.
Vấn đề này? Cái vấn đề này chúng tôi cũng.
Kiến nghị đó là các cơ quan quản lý nhà nước.
Phải đi sâu đi sát và có những.
Cái làm nó hết sức là minh bạch.
Để cho người dân biết được. Và.
Các doanh nghiệp biết được làm sao.
Các cái cơ cấu để các cái yếu tố để.
Cấu tạo thành cái giá thành của sản phẩm.
Thì chúng ta phải làm rõ. Và.
Nhất là cái quản lý về chất lượng.
Chất lượng nếu mà đảm bảo thì các.
Doanh nghiệp và người dân người ta sẽ.
Thực thi và người ta sẽ chấp hành.
Được cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Và nhất là hiện nay là giảm thiểu cái ô nhiễm.
Môi trường và biến đổi khí hậu thì chúng tôi.
Cho rằng là các cái chủ trương đúng.
Đều đi đến một cái quyết định đó là.
Yếu tố giá thành.
Chất lượng và cái làm.
Cho cái dịch vụ cho hài lòng người tiêu dùng.
Và nếu mà chúng ta thúc đẩy việc sản xuất.
Xăng ethanol từ nguồn nguyên liệu tại chỗ.
Mạnh hơn, có quy mô hơn và không phụ thuộc.
Nhiều vào nhập khẩu thì thưa ông, đây có phải là một.
Giải pháp quan trọng để xăng sinh học.
Có một cái vị trí đúng trong thị trường.
Mà như là chúng ta kỳ vọng không?
Cái hiện nay người tiêu dùng của doanh nghiệp chưa.
Mặn mà với cái xăng E5 hai lý do.
Như chúng ta vừa trao đổi. Một.
Là chất lượng hai là giá.
Thế thì giá chúng ta thấy là chất lượng thì đòi hỏi.
Phải nâng cao năng suất chất lượng, đúng không?
Thế thì vừa qua thì cả cái khâu từ khâu xây dựng.
Cái dự án từ khâu là.
Thiết kế, khâu thực thi.
Khâu triển khai.
Thì anh phải làm sao làm có hiệu quả.
Chứ cái phương án chúng ta thường thường vẽ ra.
Rất là hay, rất là hoành tráng, nhưng thực tế thì.
Cuối cùng hiệu quả lại bằng âm, đúng không?
Thế chúng ta thấy là 7 cái nhà máy hiện nay.
Thì bốn thằng chế điểu.
Còn ba anh thì đang cầm cự.
Với anh chỉ còn anh Tùng Lâm.
Thế thì vấn đề đầu tiên là chúng ta qua quá trình dự án đầu tư.
Phải cực kỳ. Mặc dầu có dự án.
Cái luật đầu tư công đã ban hành đã ra.
Nhưng mà để thực thi cái đó thì còn.
Nhiều cái tồn tại cho nên chúng ta.
Phải khắc phục. Thế đòi hỏi ở đây thì ngoài.
Cơ chế chính sách thì đòi hỏi con người thực thi.
Cái chính sách đó, đúng không?
Thì con người thực thi chính sách có hai cái này.
Thực thi cái đó làm sao thực sự có hiệu quả.
Có nghĩa là đặt lợi ích quốc gia lên trên.
Lợi ích gia đình và lợi ích cá nhân.
Thì phần lớn chúng ta thấy qua cái vụ mà.
Tổng Bí thư đã kiên quyết tâm.
Chống tham nhũng ta thấy.
Phơi bày rất nhiều những cái.
Tệ nạn, những cái xấu.
Trong cái mặt hoạt động đầu tư kinh doanh.
Vừa vụ gần đây nhất chúng ta thấy.
Vụ mobile phone mua lại.
95% cổ phần của AVG thấy rất rõ ràng.
Lợi ích nhóm, lợi ích cá nhân. Đấy là vấn đề.
Thế thì để làm sao mà người dân.
Có hết sức là mặn mà với một cái.
Xu hướng chung của thế giới.
Chủ trương của chính phủ, của nhà nước ấy.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi thì.
Từng khâu, đúng không? Hoạch định chính sách.
Đầu tư cũng như là.
Trong quá trình thực thi cơ chế chính sách.
Làm sao cho nó phải thỏa mãn.
Có hiệu quả. Cái review đối với cái.
Ethanol là một cái nguyên liệu đầu vào.
Là vì cái sử dụng cái E5 ấy.
Là đảm bảo cái nguồn an ninh năng lượng.
Cái khoáng thạch thì nó.
Có hạn, đúng không? Cái nguồn đó có hạn.
Cho nên chúng ta phải thêm cái nguồn sinh học.
Thế mà nguồn sinh học mà khi.
Đảm bảo cái đầu vào không có chất lượng, giá thành cao.
Chất lượng thấp thì chắc chắn sẽ tạo ra sản phẩm không tốt.
Cho nên một trong những vấn đề quan trọng là.
Phải nâng cao, đẩy mạnh chất lượng. Chứ với.
Những cái 7 cái dự án như vừa qua mà đầu tư.
Về ethanol thì tôi nghĩ là.
Không có một cái chính sách nào.
Có thể thực hiện một cách.
Đi vào cuộc sống và có hiệu quả nếu mà.
Cái đầu vào cũng như các dự án đầu tư không hiệu quả.
Thưa bà, cái chính sách.
Là sử dụng xăng sinh học như là.
E5 RON 92, theo bà có nên khuyến khích không ạ?
Tôi nghĩ là.
Nên khuyến khích dùng cái xăng E5.
Hiện nay các nhà máy mà.
Như anh Long.
Vừa nói là chưa hoạt động.
Mà còn do cái sự.
Đầu tư mà không có hiệu quả.
Đến nay là nhiều nhà máy còn nằm đó.
Chưa phát triển thì tôi nghĩ là.
Nhà nước phải đầu tư vào.
Các cái doanh nghiệp này vực nó dậy để làm sao.
Mà sản xuất chúng ta đã đầu tư.
Cái giai đoạn đầu là không hiệu quả.
Thì hiện nay phải vực nó lên chứ không để.
Các nhà máy chết yểu được, nhất là về phía Bộ Công Thương.
Phải có những cái bài toán.
Làm sao mà có cái nguồn.
Kinh phí để vực dậy các nhà máy này.
Để sản xuất, để chúng ta đi theo cái xu thế chung.
Chứ không thể chúng ta bỏ được cái chủ trương này.
Vâng, thế theo bà thì có cần có một cái sự.
Sản xuất đồng bộ giữa những doanh nghiệp.
Sản xuất xe máy hay ô tô để cho có cái động cơ tương.
tương thích với loại xe này không
Cái đấy là tất nhiên. Khi thay đổi.
Cái đầu vào của nguyên liệu thì cái sự.
Tương thích của nó thì theo tôi.
Các nhà sản xuất ví dụ như là Honda.
Các nhà sản xuất này phải có những cái bài toán tính.
Làm sao để cho phù hợp được cái.
Xu thế khi thay đổi cái đầu vào của nguyên liệu.
Thưa ông, nhưng ông có nghĩ là nếu mà thay đổi.
Một dây chuyền sản xuất để cho phù hợp với lại động cơ để phù hợp với xăng E5 thì có.
Đấy có phải là một bài toán quá lớn không ạ?
Theo tôi nghĩ thì không bao giờ người ta lại.
Gót chân theo giày, đúng không?
Cái đấy là không đúng. Là vì cái công nghệ.
Luôn luôn phát triển, nó tìm ra một cái sản xuất.
Động cơ tối ưu nhất.
Tiết kiệm nhất, có thể dùng bất kỳ loại.
Nguyên liệu nó cũng được chứ không phải là.
Chỉ sản xuất những cái loại xăng, những loại.
Động cơ mà chỉ dùng xăng E5 không phải.
Chúng ta thấy người ta còn biến cái kiểu chạy những loại.
Động cơ bằng điện hay là ví động cơ bằng.
Năng lượng tái tạo chứ không phải chỉ E5.
Đúng không? Cho nên cái xu hướng là vì cái E5 này cho.
Để đòi các nhà công nghệ.
Phải có một cái loại động cơ phù hợp.
Tương xứng với nó thì tôi thấy là hơi.
Ảo tưởng, đúng không? Mà trong thực tế.
khó khả năng thực hiện thế thì ngay ở đây chúng ta đã thấy rõ
Sự mâu thuẫn rồi đúng không ạ? Vâng. Và tôi nghĩ là.
Nếu mà khi một cái loại động cơ chất lượng tốt ấy.
Mà căn bản cái nguyên liệu.
Đầu vào. Nguyên liệu đầu vào.
Như là một cái loại thức ăn của con người.
Đúng không? Nguyên liệu mà tốt thì dạ dày không bị đau.
Cơ thể khỏe mạnh. Thế thì căn bản anh.
Phải làm sao chất lượng E5 nó đủ đảm bảo.
Mà người ta thừa nhận nếu với xăng E5 của.
Thế giới đã sử dụng thì không ảnh hưởng đến.
Động cơ nhiều lắm. Nhưng với cái điều kiện.
Xăng E5 của Việt Nam sản xuất thì chưa.
Thực sự có minh chứng về mặt chất lượng.
Chứ chúng ta không nên là phải thay đổi.
Cái loại công nghệ sản xuất động cơ nào.
Để sử dụng E5 của Việt Nam. Cái đó.
Tôi nghĩ phải giải thưởng Nobel, đúng không?
Phải những nhà bác học vĩ đại, chi phí.
Tốn kém quá mức vào những việc đó thì.
Không cần thiết, đúng không? Mà cái chúng ta.
Phải cải tạo cái đầu vào của chúng ta.
Chất lượng cho nó tốt lên. Tại vì nó là.
Xu thế thế giới đã làm mà tôi nghĩ chúng ta có thể.
Đột biến nhảy qua không những E5 mà chúng ta.
Thẳng E20, đúng không? Ví dụ như hiện nay.
Đấu Mỹ cũng như chúng ta hiện nay đang.
Tiến tới cuộc cách mạng đang thực thi.
Cái cuộc cách mạng 2.0 mà chúng ta.
Thế giới đang cách mạng 4.0, chúng ta phải vượt qua.
Nhảy vọt chứ. Chứ chúng ta không nên vì.
Cái đó mà chúng ta phải sản xuất cái loại.
Động cơ, đúng không? Cho nó phù hợp.
Với xăng E5 hiện nay tôi nghĩ cái điều đó là.
Hơi có tính chất là.
Hơi mơ mộng quá.
Vâng, thưa bà, ý kiến của tiến sĩ Ngô Trí Long.
Tôi hoàn toàn nhất trí với ý kiến của tiến sĩ.
Chúng ta thấy bản chất.
Thì chúng tôi, ý tôi muốn nói là cái sự.
Đồng hành của.
Các nhà sản xuất xe máy.
Phải có những cái mà.
Tác động đến cho người tiêu dùng.
Biết rằng là sản phẩm của tôi, động cơ của tôi.
Dùng bất kể sản phẩm nào cũng được.
Miễn là cái chất lượng đầu vào nó đảm bảo.
Đấy, ý của tôi nói là như vậy.
Chứ không phải là anh thiết kế lại một cái bản thiết kế.
Một cái động cơ không phải đơn giản, nó cả.
Một quá trình và nó chi phí sản xuất.
Rất là lớn. Nhưng ý tôi muốn nói là cái tác động.
Của họ đến với cái người tiêu dùng.
Tức là anh thể hiện là động cơ của tôi.
Dùng bất kể sản phẩm nào cũng được.
Ý tôi muốn nói là như vậy, chứ không phải là.
Anh thay đổi lại cái thiết kế khi.
Anh thay đổi cái đầu vào.
Nhưng mà tất cả các nguyên liệu này.
Đầu vào nào vào cái thiết bị đó đều tốt hả? Nhưng mà.
Anh phải đồng hành cùng với cả người tiêu dùng, cùng với cả những nhà sản xuất.
Tiêu thụ xăng để cho.
Người dân người ta đồng hành.
Và người ta cùng hiểu được là bất kể cái.
Sản phẩm nào vào cái thiết bị của tôi.
Đều dùng tốt, miễn là cái sản phẩm đó.
Là sản phẩm đảm bảo chất lượng.
Thưa bà, như vậy chúng ta cũng thấy là.
Cái yếu tố quan trọng nhất chính là.
Chất lượng của xăng E5. Đúng rồi. Nếu mà.
Xăng E5 mà có chất lượng tốt thì chắc chắn.
Người dân sẽ không thờ ơ với nó như thế này.
Và thưa bà, bên cạnh đó thì theo bà có cần một cái giải pháp.
Tổng thể gì để cho xăng sinh học có một cái vị trí?
Trên thị trường Việt Nam không ạ?
Tôi nghĩ rằng trước tiên đó là phục hồi lại.
Các nhà máy sản xuất. Hiện nay chúng ta.
Như anh Long nói là có 7 nhà máy.
Dự án đã đưa vào đầu tư.
Rất nhiều năm mà không có hiệu quả.
Thì chúng ta phải làm sao có những cái bài toán.
Để sản xuất ra cái sản lượng lớn thì giá thành.
Nó sẽ hạ và đảm bảo cái chất lượng.
Quan trọng nhất là chất lượng để cho người.
Tiêu dùng người ta đồng hành cùng với cả.
Cái chính sách của nhà nước và làm sao là đảm bảo.
Được cái môi trường ngày càng tốt hơn.
Tôi nghĩ là.
Những chính sách tuyên truyền sẽ chỉ có hiệu quả.
Khi mà thực sự sang.
Sinh học E5 có chất lượng tốt.
Và khi ấy thì không có lý do gì mà người tiêu dùng.
Không lựa chọn xăng E5 khi mà nó vừa tốt.
Mà là giá cả lại vừa hợp lý.
Vâng, và xin được trân trọng cảm ơn.
Bà Trịnh Thị Ngân và chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Đã tham dự chương trình Bàn tròn của chúng tôi hôm nay.
Một trong những vấn đề hiện nay liên quan đến tiêu thụ xăng dầu.
Đó là chất lượng. Bên cạnh đó, yếu tố.
Giá cả cũng góp phần không nhỏ quyết định tỷ lệ.
Sản xuất và tiêu thụ của doanh nghiệp và của người dân.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng.
Cần đưa ra con số thống kê đầy đủ, báo cáo.
Chính xác về tác động của xăng sinh học đối với động cơ.
Ban hành chính sách khuyến khích về thuế.
Có như thế, xăng sinh học mới có thể có được.
Vị trí đúng như kỳ vọng. Thưa quý vị.
Chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h ngày Chủ nhật.
Và phát lại vào lúc 15 h ngày thứ ba.
mười chín h mười năm ngày thứ tư mười h ngày thứ sáu
Sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web.
Nhândântv vn và trên YouTube.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và xin kính chào tạm biệt.